Luật an toàn vệ sinh lao động là cơ sở pháp lý quan trọng bảo đảm an toàn lao động.
Tuy nhiên, việc thực thi còn nhiều vướng mắc do nhiều quy định chưa sát thực tiễn cần được sửa đổi bổ sung.
Đây là nhận định được đưa ra tại chương trình đối thoại định kỳ của Hội đồng Quốc gia về an toàn vệ sinh lao động vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Tại buổi đối thoại, hầu hết các đại biểu đều cho rằng việc lần đầu tiên Luật An toàn vệ sinh lao động được ban hành là một bước tiến quan trọng.
Nhằm bảo vệ quyền lợi cho người lao động cả khu vực trong và ngoài quan hệ lao động.
Tuy nhiên, việc triển khai cũng bộc lộ những bất cập.
Hiện nay rất nhiều cái công việc nặng nhọc độc hại hoặc là có những yếu tố nặng nhọc độc hại thì chưa được rà soát bổ sung.
Chúng tôi cũng rất là đồng tình với cái đề xuất một số ý kiến là về cái quỹ về an toàn lao động, quỹ về tai nạn lao động.
Thì hiện nay là chúng ta đang đánh đồng lại một cái tỷ lệ tất cả.
Các doanh nghiệp cũng có một cái mức đóng góp chung mà không phân loại ra những cái ngành nghề nào là có cái nguy cơ là bị tai nạn cao thì cái rủi ro cao thì phải đóng cao hơn.
Có phân cấp các bộ ngành có chức năng trong công tác kiểm định các loại máy thiết bị vật tư là sản phẩm hàng hóa nhóm 2 thuộc bộ và các bộ quản lý lĩnh vực đó quản lý.
Nhưng hiện nay một số bộ cũng.
Chưa có một cái ban hành những cái quy chuẩn kỹ thuật quốc gia kịp thời đối với các thiết bị đó.
Do đó nó làm cho cái công tác kiểm định hiện nay cũng chưa đi vào cái thực chất.
Theo thống kê, trung bình mỗi năm cả nước xảy ra khoảng 7.000 vụ tai nạn lao động.
Việc thực thi có hiệu quả luật an toàn vệ sinh lao động sẽ là một trong những giải pháp hữu hiệu để giảm số vụ tai nạn và số người chết vì tai nạn lao động.
Vì vậy, những bất cập trong thời gian qua cần sớm được nghiên cứu khắc phục.
Luật an toàn vệ sinh lao động thật sự.
vì vậy những bất cập trong thời gian qua cần sớm được nghiên cứu khắc phục